Từ đầu năm đến nay, bệnh dịch tả lợn châu Phi phát sinh thêm tại 47 xã.
Mới đây nhất có 5 tỉnh tái xuất hiện dịch tả lợn châu Phi là Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Kạn, Tuyên Quang và Hà Tĩnh.
Đến nay cả nước có 94 xã thuộc 42 huyện của 16 tỉnh thành phố có bệnh dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày.
Tổng số lợn phải tiêu hủy là hơn 27.600 con.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thời gian qua dịch tả lợn châu Phi đã tái xuất hiện ở nhiều địa phương.
Nguy cơ lan rộng rất cao.
Ngay từ đầu tháng 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản yêu cầu các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục tập trung phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi tái phát, lây lan trên diện rộng.
Đối với các địa phương đã qua 30 ngày và không có lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cần thực hiện việc công bố hết dịch theo quy định.